Thông tin mới nhất phóng viên truyền hình Công an Nhân dân chuyển về về vụ án mạng đặc biệt.
Nghiêm trọng tại Lào Cai làm 4 người trong một gia đình tử vong.
Tối qua, một điều tra viên tham gia ban chuyên án điều tra vụ thảm án ở Bát Xát.
Lào Cai cho biết đã xác định được nghi can gây ra vụ án man rợ này.
Nghi can được ban chuyên án xác định là Tẩn Láo Lở, 24 tuổi, trú tại thôn Phình Ngang.
Xã Tịnh Tường, huyện Bát Sát.
Qua khám nghiệm tử thi, bước đầu cơ quan công an nhận định.
Chị Tẩn Mạc Tả Mẩy đã tử vong do bị một vật cứng đánh vào đầu.
Ba cháu bé tử vong do bị ngạt nước.
Nhiều khả năng đối tượng đã dìm chết cả ba cháu sau khi hạ sát chị Mẩy.
Đáng chú ý, sau khi sát hại bốn người, hung thủ còn đặt bẫy súng kíp.
Mục đích giết nốt chồng của chị Mẩy là anh Tẩn Ông Nải.
Rất may anh Nải lại đi vào nhà bằng cửa sau nên đã thoát chết.
Hiện 100% cán bộ chiến sĩ công an huyện Bát Xát cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Được tăng cường từ công an tỉnh Lào Cai đã rải quân kín các địa bàn.
Đối tượng có khả năng lẫn trốn để truy bắt.